Trong những năm gần đây, lượng lao động Việt Nam sang Lào và Đông Bắc Thái Lan làm ăn sinh sống khá đông.
Trong đó đa phần là lao động tự do.
Chính vì vậy mà mỗi khi Tết đến xuân về, hầu hết các lao động này đều gác lại mọi công việc.
Để trở về quê hương đoàn tụ với người thân.
Điều này đã tạo nên một dòng người rất lớn tại các bến xe về Việt Nam vào những ngày cuối năm.
Bến xe phía Nam của thủ đô Viêng Chăn vào những ngày này, dòng người lao động từ Đông Bắc Thái Lan.
Và các tỉnh lân cận của thủ đô Viêng Chăn liên tục đổ về lên các chuyến xe về Việt Nam.
Hầu hết họ là những người lao động tự do sang Lào và khu vực Đông Bắc Thái Lan để tìm kiếm cơ hội việc làm.
Ai nấy đều nóng lòng muốn được sớm trở về đoàn tụ với gia đình sau một năm làm việc vất vả.
Dù lượng hành khách đông nhưng hầu hết các nhà xe vẫn giữ nguyên giá như ngày thường.
Ngoại trừ một số tuyến về miền Trung như Đà Nẵng và Huế.
140 ngàn một người. Nhưng mà ngày Tết là từ ngày cỡ 17 đổ lại, 17 là 300 ngàn một người, mà đến cỡ tầm 20 trở lên là 400 ngàn một người.
Mà đến 22 đến 24 là có thể là 500-600 ngàn một người, cho nên nhiều người vẫn có tiền là về không được đấy.
Trong những năm gần đây, song hành với sự phát triển kinh tế của hai đất nước.
Các chuyến xe Lào Việt, Việt Lào cũng liên tục được nâng cấp, trong đó hầu hết là xe giường nằm.
Đây là loại phương tiện được nhiều khách hàng yêu thích bởi vừa tiện nghi vừa thoải mái.
Trong khi giá vé rất hợp lý, chỉ tương đương với giá vé chạy xe liên tỉnh ở nội địa.
Thực ra giá nó cũng rất phù hợp so với tính km trên giá tiền bỏ ra xe đi xe nội địa.
Ví dụ từ Vinh đến Hà Nội 220.000 tiền Việt Nam, thì từ Viêng Chăn về tới Hà Nội có 500.000.
Thì nó rất là phù hợp, giá nó gần như là giá nội địa.
Cũng như mọi năm, dự báo được lượng khách sẽ tăng vọt vào dịp Tết.
Nên nhiều nhà xe đã tăng chuyến.
Nhờ vậy, dù lượng người đổ về bến đông nhưng hiện tượng nhồi nhét quá nhiều.
Hoặc tăng giá vé ít diễn ra, đặc biệt là trên tuyến đi Hà Nội và Sài Gòn.
Riêng xe Hà Nội là giá vẫn ổn định, không tăng giá vé và cũng tiền vẫn như ngày thường.
Càng gần đến Tết cổ truyền của dân tộc, bến xe phía Nam thủ đô Viêng Chăn càng trở nên sôi động.
Và nhộn nhịp bởi dòng người lao động Việt Nam sau một năm lao động vất vả tại Lào.
Đang háo hức trở về đoàn tụ với gia đình.
Để đón một năm mới với niềm tin và sức sống mới.